Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh của thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam đối với đối tượng Lưu Văn Mai, sinh năm 1968 về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lưu Văn Mai đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, do không có công ăn việc làm nên nảy sinh ý định trộm cắp các nắp thoát nước chắn rác bằng kim loại trên đường giao thông để bán lấy tiền tiêu xài.
Để thực hiện hành vi, đối tượng thường đi xe máy không đeo biển kiểm soát, kéo theo chiếc xe lôi chở thùng xốp, vải bạt và các công cụ như búa, thanh kim loại, kìm đến những đoạn đường vắng để trộm cắp. Lúc bị cơ quan bắt quả tang, Mai đã trộm được 14 nắp với định giá trên.